Ngày 17 tháng 1 tại Hưng Yên, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Đóng góp ý kiến vào dự thảo nghị định quy định chi tiết về giá sản phẩm dịch vụ thủy lợi và hỗ trợ.
Tiền sử dụng sản phẩm dịch vụ công ích thủy lợi. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, quy định của luật phí.
Và lệ phí bắt đầu có hiệu lực. Theo đó, thủy lợi phí chuyển thành giá sản phẩm, dịch vụ công ích.
Thủy lợi và thực hiện theo cơ chế giá do nhà nước định giá. Trong khi đó, các văn bản quy phạm.
Pháp luật hiện nay chưa có quy định về miễn giảm giá sử dụng dịch vụ thủy lợi. Vì vậy, việc ban hành.
Nghị định quy định chi tiết về giá sản phẩm, dịch vụ thủy lợi và hỗ trợ tiền sử dụng sản phẩm.
Dịch vụ công ích thủy lợi được đánh giá là cần thiết, phù hợp với thực tiễn và có cơ sở pháp lý.
Cái việc mà xây dựng và ban hành cái nghị định về giá dịch vụ thủy lợi phí, dịch vụ thủy lợi là cái điều hết sức thiết thực, nó tác động đến cả quá trình chứ không chỉ là hàng ngày. Nó làm minh bạch thêm cái quá trình hoạt động kinh tế.
Và cũng làm cho người dân, những người hưởng lợi, những đối tượng hưởng lợi họ thấy được cái tính minh bạch.
Tính công bằng khách quan trong việc thực thi các chính sách có liên quan, đặc biệt là chính sách giá thủy lợi.
Chuyển từ phí sang giá thì mọi vấn đề hoạt động của doanh nghiệp sẽ được tính đúng tính đủ.
Tuy nhiên là có những cái hạng mục mà.
Mà còn phải thu của nhân dân, đó là một cái khó khăn.
Vì những cái khoản nợ của nhân dân trước đây là nhiều lần là Bộ Tài chính còn phải xóa nợ.
Thì bây giờ mà lại thu của dân thì rất khó khăn.
Việc hỗ trợ tiền sử dụng sản phẩm, dịch vụ thủy lợi, dự thảo nghị định bổ sung thêm đối tượng hỗ trợ theo quy định của luật thủy lợi.
Gồm tiêu thoát nước phục vụ sản xuất nông nghiệp, khu vực nông thôn và đô thị, trừ vùng nội thị.
Thoát lũ, ngăn lũ, ngăn triều cường, ngăn mặn, đẩy mặn, rửa mặn, rửa phèn, giữ ngọt và hầu như không ảnh hưởng đến việc sản xuất của người nông dân.
Trước đây chúng ta thực hiện theo cái cơ chế là thủy lợi phí, nhưng mà từ mùng 1 tháng 1 năm 2017 và đặc biệt là từ khi luật thủy lợi ra đời.
Và có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2018 thì cái thủy lợi phí sẽ chuyển thành giá sản phẩm dịch vụ thủy lợi.
Chúng ta biết thì cái giá sản phẩm dịch vụ thủy lợi.
Sẽ là một cái cơ sở pháp lý để cho các tổ chức, các đơn vị khai thác công trình thủy lợi hoạt động.
Để cung cấp cái sản phẩm dịch vụ cho người dân và cho các đối tượng hưởng lợi.
Trong dự thảo nghị định, một số đối tượng gồm tưới, cấp nước cho rau màu, cây công nghiệp ngắn ngày, kể cả cây vụ đông, nuôi trồng thủy sản.
Trừ nuôi trồng tại hồ, đập sông suối, đầm, chăn nuôi sẽ giảm mức hỗ trợ từ 100% thủy lợi phí.
Xuống còn hỗ trợ 50% tiền sử dụng sản phẩm, dịch vụ công ích thủy lợi.